Trong sáng nay, Viện Pasteur Nha Trang đã tiến hành xét nghiệm khẳng định đối với hai mẫu xét nghiệm nghi ngờ dương tính với COVID-19.
Do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng gửi đến.
Trong hai mẫu gửi đến, có một mẫu có kết quả khẳng định dương tính, nâng tổng số ca mắc bệnh COVID-19 tại Việt Nam lên 68 bệnh nhân.
Bệnh nhân số 68 có quốc tịch Mỹ, lấy vợ người Việt Nam, có địa chỉ tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, bệnh nhân xuất cảnh đi nước ngoài từ ngày 11 tháng 2 năm 2020 qua nhiều nước như Ấn Độ, Tây Ban Nha, Maroc, Thụy Sĩ, Đức, Hà Lan và Hungary.
Vào khoảng 9 giờ 15 phút ngày 14 tháng 3, bệnh nhân di chuyển trên chuyến bay MI 632 từ Singapore đến thành phố Đà Nẵng.
Sau khi đáp xuống sân bay, bệnh nhân đã thực hiện khai báo y tế, cách ly tạm thời tại khu vực cửa khẩu và chuyển đến bệnh viện 199 Bộ Công an vào chiều cùng ngày.
Tính đến thời điểm 13 h 30 phút ngày 18 tháng 3, thành phố Đà Nẵng ghi nhận 4 ca mắc covid mười chín.
Hiện các đơn vị chức năng đang tiến hành rà soát tất cả các hành khách trên chuyến bay MI 632 Singapore nhập cảnh vào Đà Nẵng vào ngày 14 tháng 3 để tiến hành cách ly theo quy định.
Từ 20 giờ tối qua, hơn 5.000 người ở thôn Văn Lâm 3, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận, nơi bệnh nhân COVID-19 thứ 61 sinh sống đã được cách ly để phòng chống dịch.
Theo lãnh đạo công an huyện Thuận Nam, toàn bộ lực lượng chốt trực sẽ duy trì 24 trên 24.
Các trường hợp không có tên trong danh sách thuộc diện cách ly sẽ được tạo điều kiện ra vào thôn.
Tuy nhiên, những người này phải kiểm tra thân nhiệt kỹ lưỡng, đồng thời lực lượng công an cũng sẽ kiểm tra tên trong danh sách và giấy tờ tùy thân.
Thời gian cách ly tối thiểu 28 ngày, bắt đầu thực hiện từ 20 giờ tối cùng ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại, các trường hợp F1 tiếp xúc với bệnh nhân số 61 đưa đi cách ly là 51 người và F2 là 131 người.
Từ ngày hôm nay, 8 chốt kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh Quảng Ninh bằng đường bộ đặt tại các địa điểm tiếp giáp với 4 tỉnh thành phố lân cận là Hải Phòng, Hải Dương, Lạng Sơn và Bắc Giang bắt đầu hoạt động.
Lực lượng tham gia tại 8 chốt kiểm soát gồm công an, quân sự, y tế và thanh tra giao thông.
Mỗi chốt bố trí từ 6 đến 9 người, gồm 3 tổ công tác làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ hàng ngày, bắt đầu hoạt động từ ngày 18 tháng 3.
Nhiệm vụ của các chốt là kiểm soát 100% người nước ngoài đến Quảng Ninh.
Thực hiện đo thân nhiệt, khai báo y tế, lịch sử đi lại, khuyến khích sử dụng hình thức khai báo điện tử.
Kiểm soát chặt chẽ người Việt Nam đến và đi khỏi địa bàn Quảng Ninh, nhất là các trường hợp trở về hoặc đi qua vùng dịch.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch trên các phương tiện vận tải công cộng, bảo đảm tất cả hành khách đeo khẩu trang, phương tiện có trang bị nước rửa tay sát khuẩn.